Tại một số khu công nghiệp và khu dân cư đô thị được trang bị các trụ nước để phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghiêm túc quy định về chứa nước và vị trí lắp đặt đang gây ra nhiều khó khăn trong công tác phòng cháy chữa cháy, ghi nhận tại Quảng Trị.
Cỏ mọc trùm lên trụ nước phòng cháy chữa cháy. Các họng xả nước thì nằm sát ở dưới đất như thế này.
Đây chỉ là một trong những bất cập tại các trụ nước phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư và khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Trị. Phải có đường này. Bây giờ như thế này là ở cái trụ này thì hiện nay chúng ta thấy đây là không có răng, không có nắp đậy. Khi mở nước, nếu mà mở được thì nước sẽ tràn ra cả hai đầu. Nên là việc khai thác để lấy nước chữa cháy là.